Các tỉnh miền Trung đang tập trung mọi nguồn lực để khôi phục các tiêu chí nông thôn mới đã bị bão lũ tàn phá.
Theo đó, các tiêu chí thiết yếu của nông thôn mới phục vụ nhu cầu đời sống sinh hoạt của người dân như điện, đường, trường học, trạm y tế, thủy lợi cho sản xuất được ưu tiên tập trung triển khai trước.
Qua nhiều năm nỗ lực xây dựng nông thôn mới, đời sống của người dân Bình Định được cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, năm trận mưa lũ lịch sử cuối năm 2016 vừa qua.
Đã khiến cho hầu hết các công trình nông thôn mới của tỉnh Bình Định bị ảnh hưởng.
Nhiều công trình bị hư hỏng hoàn toàn.
Giờ đây, khi về các vùng nông thôn của tỉnh Bình Định, khó ai có thể cầm lòng được trước cảnh tượng hoang tàn.
Giao thông nông thôn, kênh mương, đê điều, ruộng vườn, nhà cửa của người dân bị hư hỏng nhiều.
Diện mạo nông thôn mới ở tỉnh Bình Định đã quay lại nông thôn cũ, thậm chí rất cũ.
Theo thống kê sơ bộ, phải đến 10 năm nữa, Bình Định mới có thể khôi phục lại được các tiêu chí nông thôn mới như trước khi mưa lũ đến.
Địa phương bây giờ khó khăn nhất là cái nguồn vốn để mà khắc phục cái sa bầu thủy phá nó quá lớn.
Nên là cái xã cũng khó khăn, cũng mong cấp trên, các trung ương, tỉnh cũng quan tâm hỗ trợ cho địa phương để khắc phục.
Bây giờ cái lượng mà sa bồi thủy phá nó nhiều quá nên là làm nó cũng khó.
Năm cơn lũ xảy ra đầu tháng 11 đến giữa tháng 12 năm 2016, không chỉ chặn đứng tiến trình xây dựng nông thôn mới của tỉnh Bình Định mà còn kéo lùi lại.
Thiệt hại nặng nề nhất đó chính là về cơ sở hạ tầng nông thôn.
Nhiều tiêu chí nông thôn mới Bình Định cố gắng đạt được trong những năm qua giờ đã về con số 0.
Muốn gây dựng lại phải mất rất nhiều thời gian nữa và phải tốn hàng nghìn tỷ đồng.
Con số đó quá lớn đối với một tỉnh nghèo như Bình.
nhiều tiêu chí nông thôn mới bình định cố gắng đạt được trong những năm qua giờ đã về con số
Tại tỉnh Bình Định, cuối năm 2016, trước khi lũ đến, 38 xã đã hoàn thành 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên giờ đây nhiều tiêu chí đã không còn.
Tiêu chí đứng đầu trong danh sách bị thiệt hại là giao thông, tiếp đó là hệ thống kênh mương thủy lợi nội đồng phục vụ sản xuất.
Kéo theo là thu nhập của người dân bị sụt giảm.
Bình Định giờ đây khó mong khôi phục lại tiêu chí giao thông nông thôn theo tiêu chí bê tông.
Chủ trương của Đảng ủy là trên cơ sở cái ngân sách của mình hiện có thì cũng đã họp và triển khai đến các thôn.
Xã sẽ hỗ trợ khoảng 50% các cái bờ trổ lở. Sau đó thì các thôn vận động nhân dân, nhất là người hưởng lợi và người chung quanh thì phải tập trung khắc phục.
Bình Định đang tiến hành đánh giá lại các xã đã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương phấn đấu không được chạy theo thành tích.
Ưu tiên của Bình Định bây giờ là ổn định đời sống người dân.
Cùng với đó là bắt tay xây dựng nông thôn mới.
Nhưng phải làm theo kiểu liệu cơm gắp mắm, không được ỷ lại.
Năm 2017, Bình Định sẽ dừng tất cả những công trình không cần thiết.
Dù đã được Hội đồng Nhân dân tỉnh thông qua.
Để dồn nguồn lực tái thiết cơ sở hạ tầng.
Nhất là tu bổ lại giao thông nông thôn và hệ thống kênh mương thủy lợi nội đồng phục vụ sản xuất cho người dân. Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo cho ngành nông nghiệp phát triển nông thôn xem xét và quy hoạch cái hệ thống tiêu thoát lũ của hạ lưu các cái sông như sông Lệ Giang, sông Côn, sông Hà Thanh, sông La Tinh để đảm bảo cho vấn đề thoát.
Không có ứ đọng, không có gây lũ lụt mà cũng như không có gây những cái cơn lũ đến lũ lớn đối với nhà dân mà cái vùng ven đê.
Vấn đề thứ hai nữa là trong cái việc mà xây dựng các cái cơ sở hạ tầng như là khu dân cư.
Làm đường giao thông hoặc là mở rộng các cái khu đô thị ở các cái xã phường.
Thì chúng tôi cũng phải xem lại về vấn đề đảm bảo cho cái diện tích mặt cắt ngang đủ cho cái vấn đề thoát lũ.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, sau các đợt bão lũ.
Nhiều công trình, cơ sở hạ tầng nông thôn mới cũng bị hư hỏng xuống cấp.
Theo thống kê sơ bộ, đợt mưa lũ cuối năm 2000.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi có hơn 500 hecta lúa hoa màu bị lũ cuốn trôi.
Hectare bị sa bồi thủy phá, trong đó 300 hectare bị bồi lấp cát khó khôi phục được.
Gần 30 công trình giao thông thủy lợi bị xuống cấp, hư hỏng nặng.
Trước thiệt hại nặng nề, chính quyền nhân dân các địa phương khôi phục đồng ruộng.
Bị sa bồi thủy phá, gia cố, sửa chữa tạm hệ thống đê kè thủy lợi.
Nạo vét kênh mương bị đất đá bồi lấp, cải tạo mặt ruộng, nhanh chóng khắc phục sự cố.
Cùng với đó, các địa phương cũng đang tính đến việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp.
Không để đất nông nghiệp bị hoang hóa sau mưa lũ.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng như thế nào?
thì cái này thì nguyện cũng đang chuyển đổi các phòng chung mơ của nguyện
Là nghiên cứu để đưa ra cái giải pháp làm sao là đảm bảo về diện tích.
Lúa, nhưng mà đối với diện tích mà không khắc phục được thì mình sẽ chuyển đổi được cơ cấu cây trồng.
Sau khi lũ đi qua, nhiều xã của Quảng Ngãi đang phải đối diện với nguy cơ trở lại điểm xuất phát.
Trước khi xây dựng nông thôn mới, nhất là tại những vùng được xem là rốn lũ.
Để xây dựng nông thôn mới giữ được những kết quả.
Tỉnh Quảng Ngãi phải tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó ưu tiên thực hiện các tiêu chí cơ bản để phục vụ sản xuất.
Nâng cao đời sống thu nhập cho người dân.
Tỉnh cũng đang tính đến việc.
Nhân rộng các mô hình kinh tế bền vững, phù hợp với đặc thù của vùng rốn lũ.
Các mô hình về chăn nuôi trên nhà tránh lũ, trồng nấm trên cao.
Được xem là các giải pháp tăng thu nhập bền vững cho người dân.
Việc nhân rộng này sẽ giúp nông dân phát triển kinh tế hộ gia đình, kiến thiết cuộc sống.
Tiêu chí thu nhập sẽ được nâng cao.
Qua đó, xây dựng nông thôn mới sẽ bền vững hơn.
Thì để đảm bảo vấn đề này thì địa phương cũng tiếp tục tuyên truyền để người dân mà.
Xây nhà tránh lũ mang tính cái diện rộng.
Trên địa bàn xã để đảm bảo đàn gia súc trong mùa mưa lũ.
Không chỉ ở Bình Định, Quảng Ngãi, hiện nay tại các tỉnh miền Trung.
Công tác phục hồi các tiêu chí nông thôn mới đang đứng trước nhiều khó khăn.
Do nguồn lực quá lớn, trong khi đời sống của người dân bị lũ lụt tàn phá.
Nên rất khó để huy động.
Do đó, Ban điều phối nông thôn mới Trung ương và các bộ ngành liên quan.
Bên cạnh việc dành mọi ưu tiên nguồn lực đầu tư cho khu vực này.
Để phục hồi sản xuất và ổn định đời sống cho người dân.
Thì cần phải có những chiến lược đầu tư cụ thể.
Từ công tác giả soát và quy hoạch lại nông thôn mới ở các xã.
Đến những giải pháp dài hạn để vùng rốn bão này xây dựng nông thôn mới bền vững.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra.
Bởi trên thực tế, biến đổi khí hậu sẽ vẫn là mối đe dọa khó lường trong tương lai.
Bởi trên thực tế, biến đổi khí hậu vẫn sẽ là mối đe dọa khó lường trong tương lai.
Và vấn đề xây dựng nông thôn mới thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ở miền Trung cũng như trên cả nước đang được đặt ra cấp thiết.
Việt Nam là một trong những nước chịu ảnh hưởng lớn nhất của.
còn những nơi đang phân đấu đặt chuẩn có thể kéo dài thời gian thực hiện

đến tiến trình xây dựng nông thôn mới ở các địa phương
vậy giải pháp cho đối ngành này là gì

Chúng tôi phải thừa nhận được rằng là cái giai đoạn trước đây.
Giai đoạn 1 của chương trình nông thôn mới 2011.

Thì yếu tố biến đổi khí hậu hầu như chưa được tính đến.
Trong quá trình xây dựng mới. Do vậy.
Thì trong trường hợp nhất định.
Nhiều địa phương bị động khi chuẩn bị công nhận.
Xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thì bị ảnh hưởng của lũ lụt.
Dẫn đến ảnh hư hại công trình cơ sở hạ tầng.
Thế rồi thì trong quá trình mình quy hoạch.
Cái điểm bố trí dân cư.
Rồi phát triển sản xuất.
Sau đó do ảnh hưởng thiên tai dẫn đến phải điều chỉnh.
Thì cái giai đoạn 1 có thể nói là hầu hết các địa phương.
Biển Đông.
Và ngay cả trong quá trình chúng ta xây dựng nông thôn mới.
Chúng ta cũng chưa xác định đấy là một yếu tố.
Quan trọng cần phải tính đến.
Tuy nhiên, từ năm 2000.
và đặc biệt sau năm hai nghìn mười năm
Trước cái thực tế.
Mà biến đổi khí hậu tác động rất lớn đến Việt Nam.
Và trên thực tế thì rất nhiều nơi.
Cái tác động của nó còn mạnh mẽ và khốc liệt hơn.
Kể cả những kịch bản.
Trước đây chúng ta tính đến.
Thì sang giai đoạn 2016 2020.
Yếu tố biến đổi khí hậu đã được nhắc đến.
Rất nhiều trong các văn bản.
Chỉ đạo, điều hành.
Tổ chức triển khai xây dựng nông thôn mới.
Ở đây chúng tôi nói một cái ví dụ rất là điển hình.
Ví dụ như là vừa rồi.
Khi Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 1980.

Cấp xã thì ngay.
Từ cái tiêu chí đầu tiên là tiêu chí quy hoạch.
Quy định bắt buộc là các địa phương.
Phải rà soát lại quy hoạch.
Chung xây dựng nông thôn mới cấp xã.
Cấp huyện gắn với.
Cái đánh giá cái tác động biến đổi khí hậu.
Để lường trước được những vấn đề.
Ảnh hưởng do biến đổi khí hậu.
Thì đấy là một yêu cầu bắt buộc.
Thứ hai nữa là trong vấn đề tổ chức sản xuất.
Có thể nói là nội dung sản xuất.
Là một trong những bốn nội dung trọng tâm.
Chương trình nông thôn mới.
Thì trong chỉ đạo về sản xuất.
Trong nông thôn mới hiện nay.
Các yêu cầu bắt buộc của các địa phương.
Chúng ta phải tính đến thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chúng ta không thể tiếp.
Hay là cơ cấu sản xuất như trước đây.
Tôi nói ví dụ như rất nhiều vùng.
Hiện nay chúng ta trồng lúa hai vụ.
Thì trong quy hoạch.
Về sản xuất chúng ta phải điều chỉnh.
Do ảnh hưởng của xâm nhập mặn hay do.
Ảnh hưởng của hạn hán thì chúng ta.
Chuyển các cây trồng khác.
Và nó thích ứng hơn thì đấy cũng là một cái điểm.
Rồi đặc biệt trong vấn đề ứng dụng khoa học công nghệ.
Hiện nay trong rất rất nhiều đối với.
Cây trồng thì chúng tôi.
Cũng đã khuyến cáo là các địa phương.
Hỗ trợ cho người dân.
Bắt đầu chuyển đổi sang cái quy trình.
Công tác mà nó có thể thích ứng hơn.
Từ vấn đề là quy trình tưới.
Quy trình tiết kiệm nước.
Thì đấy cũng là những cái điều chỉnh khá là.
Thưa ông, có một thực tế đó là có nhiều xã.
Mặc dù đã đạt chuẩn nông thôn mới nhưng.
Chỉ sau một trận lũ thì đã trở thành xã trắng nông thôn mới.
hùng thuốc mới bởi vì các tiêu chí
Giúp các địa phương này khôi phục các tiêu chí đã bị mất do thiên tai?
những trường hợp như thế này thì ban

Đến trong.
Quá trình xây dựng nông thôn mới.

Thì trên cơ sở rà soát lại.
Đánh giá những cái tác động.
Cũng như là cái thiệt hại.
Của một số địa phương thì chúng tôi cũng sẽ xem xét.
Để kiến nghị với cả Ban Chỉ đạo Trung ương.
Có thể cân nhắc những cái giải pháp.
Hỗ trợ thêm cho các cái xã này.
Trong quá trình tiếp tục xây dựng nông thôn mới.
Được ổn định bền vững. Ở đây thì chúng tôi.
Xin khẳng định được rằng là sang giai đoạn.
Thì cái cơ chế chính sách hỗ trợ hiện nay.
Cũng đã ưu tiên hơn cho cái xã khó khăn.
Đấy chủ yếu là những cái xã.
Ở miền núi, cái xã hải đảo.
Cũng chính là những cái xã.
Nằm ở cái vùng mà chịu ảnh hưởng.
Lớn nhất của thiên tai biến đổi khí hậu.
Cái hệ số mà.
Ưu tiên từ phân bổ nguồn vốn ngân sách.
Trung ương cũng cao hơn gấp 4 đến 5 lần.
So với xã phường khác.
Thì như vậy đây cũng là một cái điều kiện.
Để các xã có thể khắc phục.
Những cái thiệt hại.
Do biến đổi khí hậu như là thiên tai.
Và một cái điểm nữa thì chúng tôi.
Nhấn mạnh.
Trong cơ chế chính sách hiện nay.
Thì chúng ta cũng luôn luôn có cái ưu tiên.
Tâm.

Như vậy. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Trước bối cảnh nước ta chịu tác động nặng nề.
Của biến đổi khí hậu thì việc xây dựng.
Nông thôn mới thích ứng với biến đổi khí hậu.
Là yêu cầu cấp thiết được đặt ra.
Không chỉ ở khu vực miền Trung.
Mà ở tất cả các tỉnh thành.
Trên cả nước.
Bởi khi có quy hoạch và có chiến lược thích ứng.
Cụ thể sẽ hạn chế được thấp nhất.
Các thiệt hại và giúp công cuộc xây dựng.
Nông thôn mới hiệu quả và bền vững.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới.
Của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Quý vị quan tâm xin gửi về chương trình.
Theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.